Chiều ngày 19 tháng 1 tại Hà Nội, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam đã tổ chức hội nghị.
Phát triển kinh tế hợp tác, hợp tác xã và hoạt động của hệ thống Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Năm 2018, triển khai nhiệm vụ năm 2019 và lễ kỷ niệm 25 năm thành lập Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã đến dự và phát biểu.
Tính đến cuối năm 2018, cả nước có 22.456 hợp tác xã, 74 liên hiệp hợp tác xã và hơn 100.000 tổ hợp tác.
Gấp hai lần so với năm 1993.
Trong đó đáng ghi nhận là có gần 10 hợp tác xã kiểu mới được thành lập với quy mô hoạt động chất lượng.
Và hiệu quả, sản xuất gắn liền với chuỗi giá trị sản phẩm, qua đó đã tạo ra việc làm và thu nhập.
Cho hàng chục triệu lao động, đóng góp thiết thực vào sự phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Và phát triển kinh tế nhanh, bền vững.
Của đất nước. Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao những kết quả của Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Cùng các tổ chức thành viên và đề nghị Liên minh Hợp tác xã Việt Nam cần có kế hoạch triển khai.
Thực hiện tốt 7 chức năng và 12 nhiệm vụ của mình trong năm 2015.
Trên cơ sở cụ thể hóa quy chế hoạt động của hợp tác xã, tránh hoạt động lỏng lẻo, đầu tư phát triển.
Nhưng phải bảo đảm bền vững, tránh hình thức.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cũng đã trao huân chương lao động hạng nhất.
Cùng nhiều phần thưởng cao quý khác của Đảng, Nhà nước cho Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Cùng các tập thể cá nhân, cũng như bấm nút khai trương Trung tâm xúc tiến thương mại và đầu tư.
Cổng thông tin điện tử phiên bản mới.